Với quyết tâm không để gia súc chết vì đói rét, ngay từ đầu vụ đông năm nay.
Ngành nông nghiệp huyện Simacai, tỉnh Lào Cai đã có nhiều biện pháp phòng chống đói rét cho đàn vật nuôi.
Được triển khai đến từng thôn bản như làm chuồng trại, trồng cỏ, giữ chữ thức ăn.
Và để các giải pháp này đạt được hiệu quả cao thì nâng cao nhận thức của người dân là yếu tố quyết định.
Ở thôn Say Sán Phìn, bây giờ người dân không còn thói quen chăn thả ra súc như trước nữa.
Những ngày mưa lạnh, châu bò được giữ trong chuồng trại ấm áp kiên cố như thế này.
Gia đình ông Lù Xeo Chư chỉ có hai con trâu, nhưng ông cũng chủ động làm chuồng trâu bằng gạch.
Bảo đảm ấm về mùa đông và thoáng mát về mùa hè.
Nhờ vậy, đàn vật nuôi của gia đình ông luôn khỏe mạnh, ngay cả trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Không có không xanh như thế là chứ là dế là nó chế đấy, chế nhỏ quá rồi là thông minh là chế nhỏ quá là bao giờ là đổi mới là sang năm 2000 trở đi là đến bao giờ là không bao giờ chế luôn.
Hiện tại, 75% số hộ chăn nuôi trên địa bàn huyện Simacai đã làm được chuồng trại kiên cố.
Bảo đảm các yêu cầu giữ ấm cho đàn vật nuôi.
Cùng với phong trào làm chuồng châu bò thì ngành nông nghiệp cũng hướng dẫn người dân.
Cách ủ rơm rạ và trồng cỏ làm thức ăn cho gia súc.
Đối với người dân ở đây thì con trâu là tài sản quý báu nhất của người dân mình.
Thì mùa đông thì nó không thuận lợi cho việc chăn nuôi.
Nên mình phải dành rơm để dự trữ vào mùa đông để mình còn cho trâu bò.
Hiện nay thì huyện cũng đang chỉ đạo các xã.
Rồi là mạng lưới cán bộ của ngành nông nghiệp.
Đang tiến hành kiểm tra đôn đốc từng hộ gia đình, từng chuồng trại.
Để khắc phục những cái chuồng trại.
Còn thiếu, còn sót, còn chưa kín gió, chưa đảm bảo thì để.

Cho đàn gia súc trong thời gian tới.
một trong những điều kiện để đạt được kết quả đó đó chính là nhận thức của đồng bào đã được nâng lên rất nhiều biết chủ động bảo vệ tài sản của mình

chúng ta không thích để là do chương trình cố gắng nghiêm trọng đó

Biết chủ động bảo vệ tài sản của mình.